Thưa quý vị, trong những ngày qua, hàng chục ngàn người dân từ thành phố Hồ Chí Minh, Đồng Nai, Bình Dương và Long An.
Tự về quê về miền Tây Nam Bộ.
Lo ngại việc quá tải tại các khu cách ly, tỉnh An Giang và Kiên Giang đã đưa ra phương án cho người dân về quê cách ly tại nhà.
Nếu có kết quả xét nghiệm RT-PCR âm tính hoặc đã tiêm hai mũi vaccine.
Theo đó, tỉnh An Giang trong 3 ngày qua đã có hơn 30.000 người về quê.
Trong đó có 100 trường hợp có kết quả test nhanh dương tính.
Kiên Giang đã phát hiện 35 ca dương tính trong gần 20.000 người dân.
Mặc dù các tỉnh đã huy động địa phương lấy các điểm trường làm điểm cách ly tập trung.
Nhưng vẫn không đủ đáp ứng do số người về quê ồ ạt.
Do đó, hai tỉnh này đã đưa ra phương án cho người dân cách ly tại nhà nếu có kết quả xét nghiệm âm tính.
Địa phương có người cách ly tại nhà sẽ phải quản lý chặt chẽ từng người, có biển thông báo trước nhà.
Còn tại Đồng Tháp hiện vẫn chưa tính phương án cách ly tại nhà mà sẽ vận động nguồn lực để xét nghiệm.
Cũng như tổ chức cách ly cho người dân trở về quê.
Theo thống kê của Bộ Công an, hiện có 3,5 triệu người các địa phương cả nước.
Làm việc tại thành phố Hồ Chí Minh, Đồng Nai, Bình Dương và Long An.
Trong đó 2,1 triệu người muốn về quê.
Mặc dù cả bốn địa phương trên có tỷ lệ tiêm vaccine cao, các tỉnh khác tỷ lệ tiêm chủng còn rất thấp.
Do đó nếu không kiểm soát tốt, người dân đi lại sẽ có nguy cơ lây lan dịch cho các địa phương.